Hai vợ chồng Trần Văn Hoàng và Trần Thị Thanh Nguyên cùng trú tại phường Phước Hòa, thành phố Tam Kỳ.
Vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định tổng số tiền vợ chồng Hoàng và Nguyên chiếm đoạt của các bị hại là hơn 370 tỷ đồng.
Theo điều tra, vợ chồng Hoàng Nguyên thành lập công ty chuyên kinh doanh mặt hàng tạp hóa.
Từ năm 2004 đến năm 2018 đã mua 32 mảnh đất.
Trong đó, 27 mảnh được thế chấp ngân hàng để vay hơn 244 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, cặp vợ chồng này còn vay của 21 người số tiền gần 127 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 6 năm 2022 thì mất khả năng chi trả.
Để có tiền trả cho những người cho vay, vợ chồng Hoàng Nguyên đã đưa thông tin gian dối.
Vay tiền đáo hạn ngân hàng để bị hại tin tưởng giao tiền cho vay.
Tuy nhiên, cặp vợ chồng này đã sử dụng tiền vay chi trả tiền gốc và lãi cho những người vay và phục vụ kinh doanh.
Đến thời hạn trả nợ, vợ chồng Hoàng Nguyên không trả mà chiếm đoạt tiền vay.